Trong khi các hành khách đi Vinh phải hạ cánh xuống Đà Nẵng được bố trí bay trở lại Tân Sơn Nhất để thực hiện đúng lộ trình bay.
Các chuyến bay bị ảnh hưởng do nguyên nhân thời tiết là tình huống bất khả kháng.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của nhiều hành khách, đồng thời gây thiệt hại không nhỏ cho hãng hàng không.
Tại Đồng Nai, trong những ngày nghỉ Tết vừa qua, ngoài các khu du lịch thu hút đông đảo người dân trong và ngoài tỉnh đến tham quan.
Thì có một địa điểm đặc biệt cũng thu hút hàng ngàn lượt khách đến tham quan, chụp ảnh lưu niệm.
Địa điểm mà chúng tôi muốn nhắc đến đó là cây mai cổ thụ ở huyện Xuân Lộc.
Cây mai này có gì đặc biệt? Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khi biết được thông tin tại thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai có cây mai cổ thụ rất đẹp.
Chị Nguyễn Minh Thư đã tranh thủ dịp nghỉ Tết để đến tận nơi nhìn thấy.
Và quả là rất bất ngờ vì đây là lần đầu tiên chị Thư gặp một cây mai cổ thụ lớn có tán.

Đặc biệt, bông hoa có hai lớp với nhiều cánh như thế này.
Tại vì lên mạng đó thì thấy nổi tiếng quá, thì cũng cố gắng chạy để mình tới mình để thưởng thức cây mai.
Chưa bao giờ tưởng tượng ra cây mai như thế này.
Bông thì nó đặc hết luôn, thành ra thấy nó rất là đẹp.
Không chỉ những người dân ở Đồng Nai, bà con từ các tỉnh Bình Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu, Bình Dương cũng bỏ thời.

Đi xe máy hơn 2 tiếng đồng hồ từ tỉnh Bình Dương.
Em Nguyễn Thị Hồng Hương và nhóm bạn trẻ đã đến đây để tham quan chụp ảnh với cây mai cổ thụ.
Từ Bình Dương em chạy đây cái mất 100 cây.
Em đến đây chủ yếu là chụp hình với cây mai thôi.
Thấy ở ngoài nó cũng đẹp giống y như trên hình như vậy.
Theo gia đình có cây mai cổ thụ, khác với những cây mai thông thường.
Cây mai cổ thụ của họ có hai lớp hoa, từng ra theo chùm.
Mỗi hoa có từ 7 đến 12 cánh.
Việc hoa luôn nở rộ vàng óng ánh đúng dịp Tết là do cách giữ ẩm và xác định thời gian nhặt lá cho cây.
Cũng theo đại diện gia đình, thời gian qua có rất nhiều người đến đề cập việc mua lại cây mai với rất nhiều giá.
Có giá rất cao lên đến vài tỷ đồng.
Nhưng gia đình kiên quyết không bán vì cây mai cổ thụ này đã gắn bó với nhiều thế hệ trong gia đình.
Từ những ngày vào vùng đất Xuân Lộc để khai hoang lập nghiệp.
Trong không khí cả nước tưng bừng.
Đón mùa xuân mới thì có những lực lượng phải ứng trực 100% quân số để làm nhiệm vụ.
Trong đó có lực lượng kiểm lâm tham gia bảo vệ và giữ rừng tại các địa bàn sung yếu.
Chúng tôi đã có mặt tại vườn quốc gia Hoàng Liên để ghi lại những hình ảnh rất đỗi bình dị.
Nhưng cũng đầy thiêng liêng của các chiến sĩ kiểm lâm đang ứng trực, sẵn sàng chuẩn bị cho mọi tình huống bảo vệ rừng.
Vườn quốc gia Hoàng Liên những ngày đầu xuân.
Xuyên qua những tán rừng ngút ngàn là bước chân của các chiến sĩ kiểm lâm.
Và đồng bào nơi đây đang hàng ngày hàng giờ canh giữ cho sự bình yên của cánh rừng.
Với những người chiến sĩ đang làm nhiệm vụ, đây là một thời khắc rất đặc biệt.
Mặc dù họ đã không có ít lần trải qua những kỷ niệm khó quên.
Với bản thân tôi thì trong cái thời gian ban đầu mới vào ngành.
Những năm đầu tiên mới vào ngành thì là cũng cảm giác là hơi buồn, hơi thấy nhà.
Nhưng mà dần dần thì bây giờ cũng như rừng là một ngôi nhà thứ hai rồi.
Nên cũng cảm thấy rất bình thường.
Tôi nhớ nhất là một cái kỷ niệm.
Tết của năm 2016, khi mà mọi người trong gia đình đều tụ họp với nhau.
Nhưng lực lượng kiểm lâm chúng tôi thì lại phải đi vào những cánh rừng để chữa cháy rừng.
Vào đúng ngày mùng 2 Tết.
Khi mà như thế thì coi như là lực lượng tâm chúng tôi là không có cái ngày Tết.
Để gọi là chúng tôi là thường trực cũng như là ăn Tết luôn trên rừng.
Mà ăn Tết bằng những cái bánh chưng của người dân bà con.
Những người dân trên địa bàn huyện là ủng hộ cũng như là quyên góp cho lực lượng đi ứng cứu.
Chữa cháy rừng.
Băng đèo, lội suối, phơi nắng, phơi mưa để giữ bảo vệ những cánh rừng.
Với các anh đó vừa là trách nhiệm, vừa là niềm tự hào.
Hơn ai hết, các anh hiểu rằng sự bình yên của những cánh rừng đại ngàn.
Chính là niềm vui, niềm kiêu hãnh như có Tết ở chính trong lòng mình.
Ít nhất là tuần 3 lần trên ngày, nó rất là vất vả.
Tuy nhiên thì chúng tôi đã chọn cái nghề kiểm lâm thì làm nghề vinh quang.
là cái lượng màu xanh bảo vệ cho núi rừng
lực lượng tết
Lực lượng Tết.
Thì chúng tôi cũng đã tập trung quán triệt triển khai.
Đối với lực lượng của vườn quốc gia Hoàng Liên.
Thì duy trì đảm bảo 70% quân số, đảm bảo ứng trực thực hiện các nhiệm vụ.
Thế và đối với lực lượng của hạt kiểm lâm Hồng Liên.
Thì hiện nay đang duy trì đảm bảo ứng trực 100% quân số.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng.
Chúng tôi sẽ hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Trong dịp Tết Mậu Tuất nói riêng.
Và công tác bảo vệ rừng, phòng cháy rừng năm 2018 mà Đảng, Nhà nước giao cho vườn quốc gia Lộc Yên.
Để giữ được rừng, lực lượng kiểm lâm phải đối mặt với bao nhiêu khó khăn thử thách.
Dịp Tết cũng chính là thời điểm nhạy cảm.
Nên không ít các cán bộ kiểm lâm phải thức chọn những ca trực đêm ngoài rừng.
Cũng như ứng trực tại các điểm nóng.
Tết đã đến, mùa xuân đã về trong những lời hỏi thăm, động viên, chúc mừng giữa những cánh rừng già.
Sau những giây phút ngắn ngủi được ngồi lại bên nhau.
Các anh, mỗi người lại tiếp tục nhiệm vụ của mình để bảo vệ màu xanh quê hương đất nước.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, sáng nay Bộ Quốc phòng Hàn Quốc thông báo quân đội nước này.
Vẫn sẽ tiến hành các cuộc tập trận chung tại sở chỉ huy Mỹ trong năm nay.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh không khí hòa giải giữa hai miền Triều Tiên.
Đã được cải thiện đáng kể kể từ Đại hội Thể thao Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Trong một báo cáo trình lên Quốc hội, Bộ trên cho biết hai nước đồng minh sẽ tiến hành các cuộc tập trận mang tên Giải pháp then chốt.
Và người bảo vệ tự do Uchi để phát hiện, đánh chặn, tiêu diệt và tự vệ trước các mối đe dọa tên lửa của Triều Tiên.
Tuy nhiên, bản báo cáo này không đề cập gì đến cuộc tập trận thực địa mang tên Đại Bàng Non.
Cũng như dự kiến cụ thể cho hai cuộc tập trận mà các bên trước đây vẫn tiến hành vào cuối tháng 2 hoặc đầu tháng 3 hàng năm.
Ngoài ra, hai nước vẫn tiếp tục cùng nâng cấp chiến lược răn đe được xây dựng theo tình hình cụ thể trong năm nay.
Bên cạnh một nhiệm vụ chính nữa là chuẩn bị cho việc chuyển giao quyền chỉ huy tác chiến.
Đối với các lực lượng vũ trang của Hàn Quốc từ phía Mỹ sang cho phía Hàn Quốc.
Tại hội nghị an ninh Munich vừa kết thúc ở nước Đức, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg nêu rõ.
Những quan ngại về thỏa thuận hợp tác cấu trúc thường trực về quốc phòng của Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu tại Hội nghị an ninh Munich thường niên lần thứ 54, ông Stoltenberg cảnh báo sau khi Anh rời EU, khoảng 80% ngân quỹ của NATO sẽ đến từ các nước không thuộc EU.
Ông lo ngại các nỗ lực của EU về hợp tác quốc phòng có nguy cơ làm suy yếu liên minh xuyên Đại Tây Dương, tăng gấp đôi gánh nặng công việc của NATO và tạo ra phân biệt đối xử với các thành viên không thuộc EU.
Ông Stoltenberg cho rằng giải pháp nâng cao năng lực của châu Âu là để sẵn sàng cho tất cả các chiến dịch, chứ không chỉ dành riêng cho các chiến dịch của EU.
Đồng thời kêu gọi đồng bộ hóa tối đa. Phát ngôn trên của Tổng thư ký NATO đã vấp phải sự phản ứng mạnh mẽ từ Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel.
Ông Gabriel cảnh báo Mỹ cần chấm dứt can thiệp vào công việc nội bộ của châu Âu, đồng thời khẳng định không một quốc gia nào có thể chia rẽ EU.
Lực lượng cứu hộ Iran đã tìm thấy mảnh vỡ của chiếc máy bay dân dụng ATR-72 gặp nạn gần thị trấn Dengezlu tại tỉnh miền trung Isfahan của nước này, song vẫn chưa thể xác thực được thông tin nói trên.
Hiện tại Iran đã tạm dừng việc tìm kiếm do thời tiết xấu.
Nguồn tin từ lực lượng cứu hộ Iran cho biết một vết đen đã được phát hiện gần thị trấn Dengezulu và có thể liên quan tới vụ tai nạn máy bay nói trên.
Hiện chiến dịch tìm kiếm chiếc máy bay xấu số đã phải tạm ngừng trong đêm thứ hai liên tiếp do thời tiết lạnh giá.
Tuyết rơi dày và sương mù dày đặc khiến tầm nhìn bị hạn chế đáng kể.
Trong ngày 19 tháng 2, hơn 120 nhân viên cứu hộ đã được điều động và các máy bay trực thăng cứu hộ cũng đã thực hiện 60 chuyến bay.
Song vẫn chưa thể tìm thấy chính xác địa điểm chiếc máy bay bị rơi.
Theo báo cáo sơ bộ, bộ truyền phát tín hiệu vị trí của chiếc máy bay được cho là đã ngừng hoạt động, qua đó gây khó khăn không nhỏ cho công tác tìm kiếm.
Nguyên nhân của chiếc máy bay rơi vẫn chưa được xác định và phải chờ đến khi hộp đen được tìm kiếm.
Khoảng 224 triệu người trên toàn châu Phi đang bị suy dinh dưỡng do biến đổi khí hậu và các cuộc xung đột trong khu vực đã khiến gia tăng tình hình mất an ninh lương thực tại lục địa này.
Đây là cảnh báo của Phó Tổng Giám đốc Tổ chức Lương nông Liên Hợp Quốc FAO đưa ra hôm qua tại một hội nghị về châu Phi do FAO tổ chức tại Sudan.
Ông Bukar Tijani, giám đốc tổ chức Lương Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO cho biết.
Chỉ trong giai đoạn 2015-2016, tỷ lệ suy dinh dưỡng tại châu Phi đã tăng từ 21% lên tới gần 23%, tương đương mức tăng từ 200 triệu người lên 224 triệu người.
Đây là điều đáng lo ngại bởi dân số ở lục địa này ước tính.
Lên tới 1,7 tỷ người vào năm 2030.
Tổ chức này nhận định nguyên nhân khiến số người suy dinh dưỡng gia tăng và tình hình mất an ninh lương thực là do biến đổi khí hậu và các thảm họa thiên tai như lũ lụt, hạn hán.
Ngoài ra, các cuộc xung đột ở các nước như Somalia, Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi cũng khiến tình trạng này gia tăng.
Mặc dù vậy, cơ quan này cũng đưa ra thông báo tích cực khi đánh giá kinh tế châu Phi đang có sự cải thiện và thị trường lương thực và nông nghiệp ước tính lên tới 1.000 tỷ đô la.
Vào năm hai nghìn.
Tạo cơ hội cho các khoản đầu tư mới vào châu lục này.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán, bên cạnh các hoạt động mang tính chất truyền thống như đoàn tụ gia đình, thăm hỏi họ hàng, thì du lịch cũng là sự lựa chọn phổ biến của người dân Trung Quốc.
Năm nay, số người Trung Quốc đi du lịch trong dịp lễ Tết tiếp tục tăng cao.
Hàng triệu lượt khách đã đổ về các khu du lịch ở Bắc Kinh, Thượng Hải và Hàng Châu, cũng như các tỉnh phía Nam, khiến cho các khu vực này quá tải khách du lịch.
Cuối tuần qua, nhiều điểm du lịch tại Trung Quốc đã đón.
du lịch tại trung quốc đã đón hàng triệu lượt khách trong nước và nước ngoài
Tại núi Jiuhua, một trong bốn ngọn núi Phật giáo linh thiêng với nhiều thắng cảnh đẹp nổi tiếng, đã đón hơn 70.000 khách du lịch.
Dòng người dài đến 2 km xếp hàng dài khiến các điểm xe buýt đưa đón khách, các lối ra vào tham quan khu du lịch chật cứng người.
Ngoài ra, một số điểm đến khác như núi Hoàng Sơn thuộc tỉnh An Huy cũng ghi nhận 27.000 khách du lịch đến tham quan, mặc dù trời đổ mưa.
Để đối phó với lượng khách quá tải.
Các công ty vận tải Trung Quốc đã triển khai hơn 200 xe buýt để vận chuyển khách du lịch bị mắc kẹt.
Dự báo trong những ngày tiếp theo, thời tiết ấm áp tại những tỉnh phía Nam Trung Quốc như Hải Nam, Vân Nam, Quảng Đông và Phúc Kiến sẽ thu hút nhiều người dân đến đây.